Sáng nay, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và Bệnh viện Dã chiến Củ Chi, 5 bệnh nhân mắc COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh và xuất viện ở Việt Nam đến thời điểm này là 63 người.
Cụ thể tại Bệnh viện Đa khoa Ninh Thuận có hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh gồm bệnh nhân thứ 61, nam 42 tuổi, nhập viện vào ngày 15 tháng 3, được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 vào lúc 20 giờ ngày 16 tháng 3.
Đây là ca bệnh đầu tiên được phát hiện tại tỉnh Ninh Thuận. Bệnh nhân thứ 67, nam 36 tuổi, nhập viện ngày 17 tháng 3, được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 vào lúc 10 giờ ngày 18 tháng 3.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh có 3 bệnh nhân ra viện gồm bệnh nhân số 45, bệnh nhân số 48 và bệnh nhân số 64.
Vào thời điểm xuất viện, cả ba bệnh nhân này đều trong tình trạng khỏe mạnh, không sốt, không ho, không khó thở, không đau ngực.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Để đảm bảo an toàn, giảm thiểu tới mức thấp nhất lây nhiễm chéo cho cộng đồng, cũng như tạo điều kiện cho các cán bộ y tế Bệnh viện Bạch Mai sớm quay trở lại làm việc.
Ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội tổ chức tiến hành lấy mẫu xét nghiệm dịch bệnh COVID-19 lần 2 cho toàn thể cán bộ nhân viên Bệnh viện Bạch Mai.
Cùng tham gia hỗ trợ lấy mẫu có các cán bộ thuộc một số trung tâm y tế quận huyện của thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận tại khu vực lấy mẫu, các cán bộ nghiêm túc triển khai công tác lấy mẫu theo đúng quy trình, luôn tuân thủ thực hiện tốt công tác an toàn sinh học.
Cụ thể, đoàn đã chia làm 10 bàn lấy mẫu, danh sách lấy mẫu được phân theo danh sách các khoa phòng, được chia theo khung giờ, đảm bảo quy tắc một chiều, không bị ùn tắc, nhanh chóng và an toàn cho cán bộ.

Trong điều kiện cơ sở vật chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch còn khó khăn, thành phố Hà Nội vẫn quyết định ưu tiên hỗ trợ cho Bệnh viện Bạch Mai phương tiện, thiết bị, chi phí xét nghiệm COVID-19.
Ngoài ra, thành phố cũng hỗ trợ đảm bảo công tác hậu cần, công tác chuyển giao suất ăn và nhu yếu phẩm cho Bệnh viện Bạch Mai, đảm bảo nguyên tắc an toàn và phòng chống dịch.